Do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đến thắp hương tưởng niệm đồng chí Nguyễn Minh Tiến, nguyên Thứ trưởng Bộ Nội vụ, nay là Bộ Công an.
Nhân dịp kỷ niệm 100 năm ngày sinh đồng chí 17 tháng 12 năm 1922, 17 tháng 12 năm 2022.
Bộ trưởng Tô Lâm cùng đoàn đã thắp nén hương thơm tưởng nhớ đồng chí Nguyễn Minh Tiến.
Người chiến sĩ cộng sản kiên trung dũng cảm, luôn trung thành tuyệt đối với Đảng, với Tổ quốc và nhân dân.
Người lãnh đạo chỉ huy mẫu mực của lực lượng công an nhân dân.
Xem phim tư liệu, ôn lại quá trình hoạt động công tác của đồng chí Nguyễn Minh Tiến do truyền hình Công an Nhân dân xây dựng.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, với 30 năm công tác trong lực lượng công an nhân dân.
Trong đó 15 năm làm Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Nguyễn Minh Tiến đã có nhiều đóng góp to lớn đối với sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đồng chí là một trong những người đặt nền móng xây dựng lực lượng kỹ thuật nghiệp vụ công an nhân dân.
Kỷ niệm 100 năm ngày sinh của đồng chí cũng là dịp để cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân và gia đình ôn lại lịch sử truyền thống.
Đồng thời sẻ chia những kinh nghiệm, bài học quý cho lớp lớp thế hệ trẻ nói chung.
Cán bộ chiến sĩ lực lượng công an nhân dân nói riêng học tập và noi theo.
Thay mặt gia đình, bà Lê Phương, vợ cố Thứ trưởng Nguyễn Minh Tiến, bày tỏ sự xúc động và trân trọng những tình cảm tốt đẹp.
Mà Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an dành tặng cho gia đình.
Nguyện tiếp tục phát huy truyền thống vẻ vang của gia đình, nuôi dạy con cháu khôn lớn, trưởng thành.
Đóng góp nhiều hơn nữa cho sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thưa quý vị và các đồng chí.
Cố Thứ trưởng Bộ Công an Nguyễn Minh Tiến, một vị lãnh đạo toàn tài, toàn tâm.
Người đã có những đóng góp hết sức quan trọng trong suốt quá trình phát triển vững mạnh của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Với hơn 30 năm công tác trong ngành, 15 năm với vai trò thứ trưởng.
Đặc biệt, đồng chí là người đã đặt nền móng vững chắc cho sự phát triển của lực lượng kỹ thuật nghiệp vụ Công an Nhân dân hiện nay.
Được trao tặng huy hiệu 50 năm tuổi Đảng, huân chương kháng chiến chống Mỹ cứu nước hạng nhất, huân chương độc lập hạng nhì.
Huân chương quân công hạng nhất cùng nhiều phần thưởng cao quý khác.
Đặc biệt, năm 2012, cố Thứ trưởng Bộ Công an Nguyễn Minh Tiến được Chủ tịch nước truy tặng huân chương độc lập hạng nhất.
Đó là những ghi nhận của Đảng và Nhà nước cho sự cống hiến, những đóng góp quan trọng của đồng chí đối với sự nghiệp cách mạng nói chung.
và sự phát triển của lực lượng công an nhân dân nói riêng.
Đồng chí Nguyễn Minh Tiến được Bộ trưởng Trần Quốc Hoàn tin cậy và giao cho trọng trách xây dựng lực lượng kỹ thuật nghiệp vụ Công an Nhân dân.
Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, từ tư duy đến tổ chức hành động, đồng chí Nguyễn Minh Tiến cũng đã giúp đồng chí Bộ trưởng.
Xây dựng lực lượng kỹ thuật nghiệp vụ Công an Nhân dân thành một lực lượng vũ trang tin cậy của Đảng.
Đủ sức đối phó với mọi thủ đoạn, mọi phương tiện kỹ thuật tiên tiến của địch.
Đồng chí cũng là một trong những người đã đặt nền móng để xây dựng lực lượng kỹ thuật nghiệp vụ Công an Nhân dân.
Góp phần bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia, phát hiện đấu tranh phòng chống các loại.
Đồng chí Nguyễn Minh Tiến sinh năm 1922, tên khai sinh là Nguyễn Công Trân, xuất thân trong một gia đình có truyền thống cách mạng tại Ngọc Thụy, Gia Lâm, Hà Nội.
Tuổi, đồng chí đã tham gia Hội Thanh niên phản đế và hoàn thành nhiều nhiệm vụ quan trọng trong suốt quá trình hoạt động cách mạng của mình.
Với hơn 30 năm công tác trong lực lượng công an nhân dân, 15 năm giữ cương vị Thứ trưởng Bộ Công an.
Ngay khi được Bộ trưởng Trần Quốc Hoàn tin cậy giao nhiệm vụ, đồng chí đã ghi nhiều dấu ấn và thành công quan trọng. Là một cái nhà ngoại.

Trên cương vị của mình, Thứ trưởng Nguyễn Minh Tiến đã đề xuất phát triển lực lượng cán bộ chuyên môn về khoa học hình sự.
Hợp tác xây dựng viện kỹ thuật hình sự và đào tạo chuyên môn do nước ngoài tài trợ.
Từ đó, nhiều đoàn cán bộ kỹ thuật nghiệp vụ công an ra nước ngoài học tập, nghiên cứu nhằm nâng cao trình độ nghiệp vụ, đáp ứng yêu cầu tình hình thực tiễn đặt ra.
Với cái quyết tâm đó, với cái tầm nhìn đó, cho nên là công an Việt Nam có một cái đội ngũ cán bộ khoa học kỹ thuật nghiệp vụ.
Đầu tiên được đào tạo một cách rất bài bản và tiếp nhận những để vận hành những cái loại máy móc phương tiện trang bị thì rất là hiện đại lúc của cái lúc bấy giờ.
Và làm chủ những phương tiện đó phục vụ công tác công an, nhất là công tác phản gián điện đài, công tác tình báo điện đài.
Rồi đấu tranh chống gián điệp biệt kích, đảm bảo cái thông tin liên lạc hai chiều giữa miền Bắc miền Nam cho cái sự chỉ đạo của Bộ Công an đối với công tác an ninh miền Nam.
Trong suốt cuộc đời hoạt động cách mạng của mình, Thứ trưởng Nguyễn Minh Tiến đã dành nửa cuộc đời của mình cho sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
và xây dựng lực lượng công an nhân dân Việt Nam, góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân ngày một trưởng thành.
Tuyệt đối trung thành với Đảng, nhà nước và nhân dân, sẵn sàng chiến đấu hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc, vì ấm no hạnh phúc của nhân dân.
Thưa quý vị, sau gần một năm triển khai thực hiện đề án phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn
Tầm nhìn đến năm 2030, còn gọi là đề án 06, ghi nhận nhiều kết quả bước đầu tích cực.
Cụ thể, thiết thực, người dân doanh nghiệp dần nhận thấy những tiện ích do chuyển đổi số mang lại.
Cùng với các bộ ngành, Bộ Công an đã thể hiện.
Vai trò tiên phong, gương mẫu đi đầu trong việc triển khai đề án 06.
Với quyết tâm cao, nỗ lực lớn, toàn lực lượng công an nhân dân đã và đang triển khai quyết liệt thực hiện đề án.
Và trong tiểu mục đề án 06 vì lợi ích người dân và doanh nghiệp ngày hôm nay.
Chúng tôi xin mời quý vị và các bạn cùng nhìn lại hành trình chuyển đổi số trong Công an Nhân dân trong gần một năm qua.
Với những dấu ấn nổi bật qua phần trình bày của biên tập viên Linh Chi.
Kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, trên tinh thần xác định triển khai thực hiện đề án 06 là mệnh lệnh công tác.
Là trách nhiệm danh dự của lực lượng công an nhân dân.
Toàn lực lượng công an đã tập trung thực hiện quyết liệt, đồng bộ các giải pháp.
Và sau gần một năm triển khai đã đạt được nhiều kết quả rất tích cực.
Trong tổng số 25 dịch vụ công thiết yếu theo đề án.
Sáu, ngành công an có nhiệm vụ cung cấp 11 dịch vụ công trực tuyến.
Bao gồm cấp.
Cấp lại, sửa đổi, bổ sung hộ chiếu phổ thông.
Đăng ký thường trú, đăng ký cấp biển số xe mô tô, xe gắn máy.
Thu tiền nộp phạt xử lý vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ qua thiết bị ghi hình.
Cấp đổi căn cước công dân, khai báo tạm vắng, thông tin lưu trú.
Xác nhận số chứng minh nhân dân khi đã được cấp thẻ căn cước công dân.
Thủ tục làm con dấu mới và cấp giấy chứng nhận đã đăng ký mẫu dấu.
Thủ tục làm con dấu thu nhỏ, dấu nổi, dấu si và cấp giấy chứng nhận đã đăng ký mẫu con dấu.
Và cuối cùng là cấp, cấp lại giấy phép lái xe.
Cho đến nay thì Bộ Công an đã cung cấp tất cả 11 trên tổng số 11 dịch vụ công thiết yếu.
Trên cổng dịch vụ công Bộ Công an, cổng dịch vụ công quốc gia.
Trong đó nhiều dịch vụ công đã tạo ra thuận lợi rất lớn cho người dân.
Có thể dẫn chứng như là nhóm dịch vụ công trực tuyến cấp, cấp lại, sửa đổi, bổ sung hộ chiếu.
Ở mức độ 4.
Ngồi ở bất kỳ đâu, vào thời điểm nào, chỉ với một chiếc điện thoại thông minh.
Hoặc máy tính có kết nối internet, nhận hộ chiếu theo hình thức công dân đã đăng ký.
Qua bưu điện hoặc là qua cơ quan quản lý xuất nhập cảnh.
Vâng, như vậy là công dân đã không cần phải đến các cơ quan giải quyết thủ tục hành chính như trước đây.
Điều này đã tạo thuận lợi rất lớn cho người dân.
Trong bối cảnh nhu cầu xuất nhập cảnh đi nước ngoài tăng cao sau đại dịch.
Vâng, nhanh, tiện lợi, giảm thiểu thời gian, công sức đi lại.
Việc lực lượng công an cải cách thủ tục hành chính.
Triển khai nhiều dịch vụ công trực tuyến đã nhận được sự đồng tình, ủng hộ cao của người dân.
Ngay trên cổng dịch vụ công Bộ Công an, chỉ qua vài thao tác trên điện thoại.
Anh Tam đã có thể hoàn thiện hồ sơ đăng ký cư trú.
Điều mà nếu như trước đây phải cần rất nhiều thủ tục, giấy tờ xác minh.
Chủ động được về việc đăng ký các hồ sơ về cư trú.
Cũng đồng thời là cũng chủ động tự mình.
Tra cứu được các cái yêu cầu, các cái về tiến độ.
Cũng như là cái hồ sơ của mình nó đang ở mức độ như nào để chúng ta chủ động được, rất là thuận tiện.
Cũng ngay tại trụ sở công an xã.
Anh Bắc đã được lực lượng công an tại đây tiếp nhận và giải quyết hồ sơ đăng ký xe máy.
Thay vì phải đi hơn 20 km lên trụ sở công an huyện như trước đây.
Công an xã Màng Lang cũng đã tổ chức thực hiện.
Đăng ký xe máy, mô tô, xe gắn máy, xe đạp điện thì bà con dân chúng tôi rất là phấn khởi và đến đây thì làm cũng rất là các đồng chí công an cũng làm rất là nhanh chóng.
Tại các trụ sở công an.
Các thủ tục hành chính qua dịch vụ công trực tuyến được niêm yết công khai.
Cùng với bộ phận một cửa.
Nhiều mô hình hỗ trợ người dân thực hiện dịch vụ công trực tuyến.
Cũng đang được triển khai đến từng khu dân cư.
Giúp người dân tiếp nhận và hoàn toàn chủ động với các thủ tục hành chính qua dịch vụ công.
Triển khai cái dịch vụ công trực tuyến này thì tôi thấy là rất là tiện lợi.
Cho mọi công dân.
Khi làm các thủ tục hành chính công.
Thì đỡ phải đi lại và đỡ phải có những cái phần phiền phức trên dọc đường đi.
Tôi thấy là đây là.
Đồng chí đã triển khai cái này thì.
Nó phục vụ người dân là rất là tốt.
Ví dụ như vừa rồi mình đi làm.
Cho bằng Google cũng vậy.
Thì mình phải lên trên.
Văn phòng một cửa mình ngồi mình đợi rất là lâu.
Nhưng mà bữa nay có khai ở nhà thì mình ở nhà mình khai trước xong rồi mình chỉ lên mình nộp thôi.
Rồi đến ngày họ cho mình giới hạn mình cầm.
Đến ngày hôm nay mình.
Mình nhận kết quả mình đi về thôi.
Nó sẽ đơn giản hơn nhiều.
Theo số liệu thống kê trong 11 tháng đầu năm 2000.
Công tác tiếp nhận giải quyết hồ sơ trên cổng dịch vụ công Bộ Công an.
Đã tăng lên.
Nếu như 6 tháng đầu năm.
Là ở mức dưới 10%.
Thì nay đã tăng lên gần mười năm.
Số lượng tài khoản đăng ký sử dụng các dịch vụ công trực tuyến trên cổng dịch vụ công Bộ Công an.
Cũng tăng từ gần.
sáu mươi sáu tài khoản
Ở thời điểm đầu tháng 8.
Lên 340.000 tài khoản.
Ở thời điểm hiện nay.
Tức là tăng hơn 5 lần.
Cùng với đó, Bộ Công an đã cơ bản hoàn thành việc cung cấp 227 dịch vụ công.
Mức độ 3, mức độ 4.
Thuộc thẩm quyền giải quyết của ngành công an.
Song song với việc xây dựng các quy trình.
Điện tử nội bộ.
Cắt giảm thủ tục hành chính.
Thì Bộ Công an cũng đã thể hiện vai trò.
Tiên phong gương mẫu.
Trong việc phối hợp với các bộ ngành.
Triển khai đề án sáu.
Trên nền tảng ứng dụng.
Từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và căn cước công dân.
Cụ thể, đã triển khai kết nối chính thức.
Với 12 đơn vị bộ ngành.
mười bốn địa phương
Và một số doanh nghiệp nhà nước.
Đồng bộ gần 40 triệu thông tin mã bảo hiểm xã hội.
đã có mười một một trăm bảy mươi một
Trên tổng số

Sử dụng thẻ căn cước công dân gắn chip.
Tích hợp bảo hiểm y tế.
Trong khám chữa bệnh.
Đạt tỷ lệ.
Với gần 1,7 triệu công dân.
Sử dụng thẻ căn cước công dân gắn chip.
Đi khám chữa bệnh.
Đồng bộ gần 98 triệu mũi tiêm vaccine từ Bộ Y tế.
Tổ chức xác thực trên 20 triệu thông tin thuê bao.
Với ba nhà mạng.
Nhằm giải quyết tình trạng sim giác.
Và trước đó thì Bộ Công an đã phối hợp với.
Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Triển khai đăng ký dự thi trực tuyến.
Cho gần 1 triệu thí sinh.
Đạt tỷ lệ.
Góp phần tiết kiệm rất lớn chi phí.
Từ căn cước công dân gắn chip.
Thì đã ứng dụng xác thực danh tính tại các quầy giao dịch ngân hàng.
Và thí điểm sử dụng thẻ căn cước công dân.
Thay thế thẻ ATM.
Tại một số tỉnh thành phố.
Đặc biệt, ngày 18 tháng 7 vừa qua, Bộ Công an đã công bố hệ thống định danh.
Và xác thực điện tử.
Đưa Việt Nam trở thành một trong những nước.
Có định danh điện tử quốc gia.
Việc sử dụng tài khoản định danh điện tử.
Sẽ là một trong các phương thức.
Giúp người dân sử dụng thay thế cho sổ hộ khẩu, sổ tạm trú giấy.
Từ ngày 1 tháng 1 năm hai nghìn hai mươi.
Điều này thể hiện sự cố gắng nỗ lực rất lớn của toàn lực lượng.
Và quan trọng nhất.
Là từng bước thay đổi thói quen của người dân.
Từ trực tiếp.
Sang trực tuyến.
Đây cũng là một bước cải cách rất lớn.
Vượt qua được nhiều những cái tâm lý, thói quen.
Thậm chí lợi ích cục bộ.
Để phục vụ nhân dân với tinh thần cống hiến cao nhất, có được những kết quả ấn tượng nêu trên.
Là cũng do có cái sự quan tâm chỉ đạo quyết liệt của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Sự phối hợp chặt chẽ của các bộ ban ngành có liên quan.
Sự tham gia của các tổ chức, các doanh nghiệp.
Và sự đồng tình, ủng hộ.
Của nhân dân.
Sự chỉ đạo sâu sát quyết liệt của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Với quyết tâm chính trị cao.
Từ trung ương tới cơ sở.
Đặc biệt là.
Biểu dương cái tinh thần trách nhiệm.
Sự cống hiến sáng tạo.
Của đội ngũ cán bộ chiến sĩ công an.
Trên khắp mọi miền của Tổ quốc.
Nhất là các đồng chí ở cấp xã.
Rất vất vả.
Ngày đêm để hoàn thành.
Việc thu thập dữ liệu phục vụ nhân dân với tinh thần phục vụ cao nhất.
Những cái kết quả này cũng đã khẳng định cái vai trò, vị thế và sự cống hiến đóng góp của lực lượng Công an Nhân dân.
Đối với tiến trình chuyển đổi số quốc gia.
Tạo cái nền tảng để đẩy mạnh hơn nữa cái nhiệm vụ này trong năm 2023.
Và những năm tiếp theo.
Công tác chuyển đổi số trong công an nhân dân.
Đã tạo ra những bước chuyển quan trọng trong cải cách thủ tục hành chính ngành công an.
Nhất là triển khai đề án 06.
Và trách nhiệm cung cấp dịch vụ công trực tuyến đối với người dân.
Góp phần nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân và doanh nghiệp.
Trong phát triển kinh tế xã hội.
Những kết quả này đã khẳng định vai trò, vị thế.
Và sự cống hiến, đóng góp của lực lượng công an nhân dân.
Đối với tiến trình chuyển đổi số quốc gia.
Tạo nền tảng để đẩy mạnh hơn nữa nhiệm vụ này.
trong năm hai nghìn hai mươi ba
Và những năm tiếp theo.
Và phần trình bày của tôi ngày hôm nay xin được tạm dừng tại đây.
Tiếp tục với một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Một đường dây mua bán vận chuyển tàng trữ ma túy với số lượng lớn vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế triệt phá.
Bắt giữ ba đối tượng có liên quan.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Văn Vui, Nguyễn Thanh Tuấn, tên gọi khác là Cumi.
Và Nguyễn Thị Dung cùng chú thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trước đó ngày 16 tháng 12, lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Vui.
Đang tàng trữ trái phép 1 viên ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc.
Với khối lượng hơn 430 gram.
Tiếp tục khám xét nơi ở của các đối tượng Tuấn, Dung và nhà cậu ruột của Tuấn.
Đã phát hiện thu giữ thêm gần 30.500 viên ma túy dạng hồng phiến.
Kg ketamin, 63 viên thuốc lắc, một khẩu súng rulo, 40 viên đạn và hai cây dao.
Tổng khối lượng ma túy tổng hợp thu giữ được là gần 5 kg ma túy.
Các đối tượng khai nhận toàn bộ số ma túy trên là do đối tượng Tuấn mua từ Lao Bảo, Quảng Trị.
Đưa về Huế để bán.
Vui, Dung là đối tượng giúp sức, trong đó Dung cất giữ ma túy.
Còn Vui trực tiếp bán ma túy để kiếm lời.
Công an quận 8 thành.
Hồ Chí Minh cho biết vừa bắt giữ 7 đối tượng về hành vi sản xuất, mua bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Thu giữ hơn 20.000 sản phẩm thuốc giả các loại.
Trước đó, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ công an quận 8.
Ập vào một bãi xe trên đường Cao Lỗ, phường 4, quận 8.
Bắt quả tang Cường, Hạnh, Hào, Trinh đang sản xuất thuốc giả.
Qua khám xét, lực lượng chức năng đã thu giữ hơn 8.500 hộp thuốc giả.
Đây là các loại thuốc kháng sinh trị ho, hen suyễn, giảm đau.
Từ lời khai của các nghi phạm, công an quận 8 bắt giữ Khoa và Quyền về hành vi mua bán hàng giả.
Khám xét nơi ở của hai nghi phạm trên, nhà chức trách thu giữ gần 10 hộp thuốc giả các loại.
Mở rộng điều tra, cảnh sát khám xét một xưởng sản xuất thuốc giả tại thành phố Biên Hòa, Đồng Nai.
Bắt giữ nghi phạm Đặng Văn Hóa, thu giữ nhiều loại tân dược giả.
Đến nay, công an quận 8 đã kiểm đếm được gần 20 sản phẩm thuốc giả.
Số thuốc chưa kiểm đếm còn rất lớn. Tổng giá trị số thuốc giả trên đang được cơ quan chức năng thẩm định.
Được biết, các nghi phạm sản xuất thuốc giả, trong đó có các loại thuốc kháng sinh rồi đem bán.
Tại các nhà thuốc, chợ thuốc ở tp hcm gây nguy hiểm cho người dân sử dụng.
Thời gian tới, đơn vị đang phối hợp với cơ quan quản lý thị trường và các đơn vị liên quan.
Để kiểm tra toàn bộ số thuốc đang thu giữ để có cơ sở xử lý nghiêm các đối tượng.
Một đường dây đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá quy mô lớn với tổng số tiền giao dịch đánh bạc.
Trên 80 tỷ đồng vừa bị công an thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk triệt xóa thành công.
Qua công tác nghiệp vụ, công an thị xã Buôn Hồ phát hiện một đường dây cá độ bóng đá quy mô rất lớn.
Hoạt động rất tinh vi nên đã xác lập chuyên án đấu tranh triệt phá đường dây cá độ trên.
Sau một thời gian tích cực xác minh, điều tra, công an thị xã Buôn Hồ đã huy động gần 100 cán bộ chiến sĩ.
Chia làm 17 tổ công tác đồng loạt vây bắt, khám xét khẩn cấp chỗ ở của các đối tượng trong đường dây trên.
Bước đầu, có 25 đối tượng liên quan đã được triệu tập làm việc.
Các đối tượng hoạt động rất là tinh vi, có sự câu kết rất chặt chẽ và khép kín.
Các đối tượng rất cảnh giác, thường xuyên sử dụng chiêu trò các mánh khóe và có các đối tượng là canh gác.
Canh chừng những người lạ vào khu vực, vì đây là cái khu vực phường Thống Nhất liên quan đến Công giáo.
Những người lạ vào là rất dễ bị phát hiện, là các đối tượng thường xuyên thay đổi cái hoạt động của mình.
Ví dụ như thay đổi sim, thay đổi địa điểm, rồi thay đổi về các cái giao dịch.
Và đặc biệt là chúng giao dịch qua các hệ thống ngân hàng.
Các cái hành vi đó rất khó phát hiện.
Với cái tinh thần kiên quyết đấu tranh, bắt giữ các đối tượng thông qua cái hoạt động cá cược bóng đá qua mạng.
Lực lượng công an thị xã đã thành lập ban chuyên án và cử các tổ xuống ém quân.
Áp sát các mục tiêu và đồng loạt ra quân đấu tranh với 17 điểm.
Đường dây cá độ bóng đá trên do ba đối tượng Trần Văn Thọ, Nguyễn Tiến Dũng và Nguyễn Quốc Hiến.
Đều trú ở phường Thống Nhất, thị xã Buôn Hồ cầm đầu.
Để đối phó với cơ quan công an, các đối tượng còn thường xuyên thay đổi sim giác điện thoại.
Xóa tin nhắn hàng ngày và liên tục thay đổi địa điểm hoạt động.
Quá trình khám xét, cơ quan công an đã thu giữ 33 điện thoại di động, nhiều sổ sách ghi chép.
Thẻ ATM và các công cụ phương tiện phục vụ đánh bạc.
Được biết, đường dây cá độ bóng đá này với số tiền giao dịch khoảng 400 triệu đồng một ngày.
Tổng số tiền đã giao dịch để đánh bạc đến nay ước tính khoảng hơn 80 tỷ đồng. Anh Dũng đã gửi kèo cho.
tổng số tiền đã giao dịch để đánh bạc đến nay ước tính khoảng hơn tám mươi tỷ đồng một ngày
tổng số tiền đã giao dịch để đánh bạc đến nay ước tính khoảng hơn tám mươi tỷ đồng một ngày
Gửi các bộ trưởng, chủ tịch ubnd các tỉnh, thành phố và các đơn vị có liên quan.
Theo đó. Thủ tướng yêu cầu Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội chỉ đạo phối hợp với các địa phương.
Nắm tình hình về hoạt động sản xuất kinh doanh, kịp thời hỗ trợ doanh nghiệp thực hiện các chế độ.
Chính sách thanh toán đầy đủ tiền lương, tiền thưởng theo đúng quy định.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo các cơ quan đơn vị nắm bắt tình hình.
Hoạt động sản xuất kinh doanh, chi trả lương thưởng cho người lao động của doanh nghiệp và đời sống của người lao động.
Nhất là người lao động bị mất việc, thiếu việc làm tạm thời để có các giải pháp hỗ trợ kịp thời.
Hiệu quả, đảm bảo việc làm, thu nhập và ổn định đời sống cho người lao động.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam chỉ đạo công đoàn các cấp nắm tình hình lao động, việc làm, lương thưởng.
Đời sống người lao động, việc đi lại của người lao động trong dịp Tết để có các phương án cơ cấu lại lực lượng.
Lao động với những nơi thừa, thiếu cục bộ.
Và hỗ trợ kịp thời, hiệu quả, nhất là đối với những người yếu thế, người có hoàn cảnh khó khăn.
Các doanh nghiệp tích cực chủ động duy trì sự ổn định và phát triển sản xuất kinh doanh.
Sắp xếp lao động và giải quyết các chế độ lương thưởng cho người lao động, nộp đầy đủ bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp, kinh phí công đoàn, thực hiện nghiêm các cam kết với người lao động theo quy định.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ ngành địa phương và kêu gọi người dân, doanh nghiệp, người lao động.
Chung sức đồng tâm hiệp lực, tập trung khắc phục những khó khăn, đảm bảo việc làm, thu nhập và tập trung chăm lo đời sống người lao động.
Đảm bảo an sinh xã hội, đặc biệt trong dịp Tết Dương lịch 2023 và Tết Nguyên đán Quý Mão.